Thực hiện các nội dung chương trình trong chuyến tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thăm chính thức Vương quốc Na Uy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có buổi làm việc.
Với tổ chức sáng tạo Na Uy Innovation Norway và 7 tập đoàn tổ chức hàng đầu của Na Uy hoạt động.
Trong các lĩnh vực chính là phát triển hệ thống giao thông thông minh, năng lượng và lưu trữ năng lượng.
Quản lý và phát triển hệ thống giao thông công cộng, cung cấp giải pháp quản lý bùn thải và chất thải.
Tại buổi tiếp xúc, lãnh đạo các tập đoàn đã trao đổi với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về thế mạnh và kinh nghiệm.
Công nghệ tiên tiến nhất của Na Uy, những kinh nghiệm và cơ chế quản lý khuyến khích hợp tác công ty.
Trong xử lý rác thải, nước thải và phát triển giao thông công cộng, đồng thời bày tỏ mong muốn được hợp tác.
Và đầu tư chuyển giao công nghệ tiên tiến trên vào thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, Hà Nội sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các tập đoàn.
Doanh nghiệp của Na Uy.
Vào nghiên cứu khảo sát, tìm kiếm cơ hội đầu tư và hợp tác kinh doanh.
Đại diện lãnh đạo tổ chức sáng tạo Na Uy và các tập đoàn công ty đã cam kết sẽ tổ chức đoàn công tác.
Của các doanh nghiệp Na Uy sang Hà Nội trong thời gian sớm nhất để triển khai các nội dung đã thảo luận.